Một nạn nhân đã tử vong được người dân phát hiện trong nghĩa trang Cầu Khổ, tỉnh Thái Bình.
Tư thế của nạn nhân rất đáng thương khi bị hung thủ cuốn vào đài sen của một ngôi mộ.
Nạn nhân này là ai? Có mâu thuẫn gì với hung thủ hay không?
Tại sao hung thủ lại chọn nghĩa trang làm nơi để nạn nhân ở đó? Sáng ngày 4 tháng 6 năm 2011, người quản trang già ở nghĩa trang Cầu Khổ, xã Vũ Vinh, huyện Vũ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cơ quan công an. Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an xã Vũ Vinh, Công an huyện Vũ Thư và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Thái Bình đã có mặt tại hiện trường thực hiện công tác xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Nhiều người dân hiếu kỳ cũng tụ tập đến nghĩa trang.
Nhiều tin đồn đoán cho rằng nam thanh niên bị ma ở nghĩa trang bắt.
Người thì cho rằng nạn nhân tự quyên sinh, khiến dư luận trong vùng hết sức hoang mang.
Trước tình hình đó, ban giám đốc công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì phối hợp với công an địa phương.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y, lấy lời khai của các nhân chứng.
Nhằm nhanh chóng làm sáng tỏ vụ việc, tránh hoang mang trong dư luận.
Tại hiện trường, nạn nhân không có bất cứ giấy tờ tùy thân gì.
Lực lượng công an đã sử dụng biện pháp lăn tay, kiểm tra danh chỉ bản và xác định được nạn nhân là anh Trần Tùng Lâm.
Sinh năm 1987, trú tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, làm nghề xe ôm.
Tại hiện trường vụ án, nạn nhân nằm bên trong khu.
Mộ của họ Lê Gia gia tộc với tư thế treo không hoàn toàn.
Đầu nạn nhân được treo trên một bông sen xứ ở tường bao khu mộ.
Trên đầu vẫn đội mũ bảo hiểm, mặt nạn nhân quay vào phía trong tường.
Khi tháo dỡ nạn nhân để tiến hành khám nghiệm pháp y, phát hiện nạn nhân bị tấn công vào cổ bằng dây tanh chuyên dụng.
Dạng thòng lọng cuốn hai vòng xung quanh búp sen.
Tay trái nạn nhân vẫn thò vào bên trong phía dây thắt.
Tay nắm chặt một chùm chìa khóa xe máy.
Cách hiện trường một đoạn phát hiện có hai dép lê màu xám.
Một chiếc để ngửa cách đường bê tông vào khu mộ họ Lê Như gia tộc khoảng 3 mét.
Chiếc còn lại phát hiện rơi ở chân tường phía bên trong, sát khu nạn nhân bị sát hại.
Căn cứ vào kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Đây là một vụ án giết người.
Kẻ thù ác đã dùng dây tác động nạn nhân cho đến khi tử vong.
Thực hiện tội ác đến cùng.
Sáng cùng ngày, khi lực lượng công an đến nhà anh Lâm.
Vợ anh vẫn đang nháo nhào gọi điện tìm chồng.
Họ mới cưới nhau được hơn một năm, gia cảnh khó khăn nên chưa dám có con.
Được nhà vợ cho chiếc xe máy Sirius cũ.
Anh Lâm sử dụng chạy xe ôm để kiếm thêm thu nhập.
Khi nghe câu chuyện từ vợ nạn nhân và chứng kiến hoàn cảnh của gia đình.
Cán bộ công an được giao nhiệm vụ ngập ngừng mãi.
Nhưng sau đó đã đành phải đành lòng thông báo tin dữ cho người vợ trẻ.
Nghe xong chị ngất xỉu tại chỗ.
Mới tối hôm trước, chị gọi điện thoại cho chồng.
Anh Lâm hẹn chở nốt cuốc khách quen cuối cùng rồi về nhà với vợ.
Kể từ sau cuộc gọi đó không thấy chồng về.
Chị liên tục gọi điện, song không thể liên lạc được nữa.
Từ những lời kể của người thân nạn nhân.
Lực lượng công an xác định.
Tài sản mà nạn nhân bị cướp là một chiếc xe máy Sirius màu đỏ.
Một chiếc điện thoại di động Qmobi F500 màu đen loại hai sim.
Một ví da màu đen bên trong có chứng minh thư nhân dân mang tên Lâm.
Và giấy phép đăng ký xe máy mang tên vợ anh Lâm.
Dù thông tin về nạn nhân đã được xác định rõ.
Nhưng công tác điều tra vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Khi các dấu vết tại hiện trường rất mờ nhạt.
Do đó, các điều tra viên đã triển khai theo hướng từ thông tin.
Của nạn nhân.
Được biết, anh Lâm rất thích chơi game.
Nên những lúc không có khách thì anh vào quán internet chơi game.
Quá trình thu thập thông tin.
Điều tra phát hiện vào lúc 18 h 47 phút ngày 3 tháng 6 năm 2011.
Máy điện thoại của anh Lâm có một cuộc gọi điện thoại đến.
Và đây là thời điểm trước vụ án mạng xảy ra.
Anh Lâm đang ở quán internet ở khu vực nhà văn hóa lao động.
Theo lời chủ quán.
Sau khi nghe điện thoại xong.
Anh Lâm vội vã đi ngay dù thời gian chơi game vẫn còn khoảng hơn 10 phút.
Từ thông tin này, các điều tra viên nhận định.
Có khả năng là người quen gọi điện thuê chở đi đâu đó.
Thì anh Lâm mới dứt game để đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Mấy ngày sau lực lượng công an mới xác định được.
Chủ sở hữu của số điện thoại gọi cho anh Lâm.
Điều tra viên đã làm việc với người này.
Thì được biết điện thoại và sim có số điện thoại gọi đến máy anh Lâm.
Đã được một người bạn.
Tên là Trần Quốc Thịnh, sinh năm 1981.
Trú tại tổ 43 phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Mượn hơn một tháng nay chưa trả.
Đúng như nhận định, Thịnh cũng là người quen của anh Lâm.
Và một số nhân chứng còn cho biết.
Khoảng hơn 20 giờ ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Có một thanh niên dắt chiếc xe Sirius màu đỏ.
Không nổ máy được, đi về hướng thành phố Thái Bình.
Qua nhận dạng, nhân chứng khẳng định đó là Trần Quốc Thịnh.
Nhanh chóng thẩm tra.
Kết quả đúng như nhận định ban đầu của ban chuyên án.
Thịnh là người quen của anh Lâm.
Từ một số máy lưu lại không thể quy trách nhiệm hay suy diễn cho một ai đó.
Nhưng đây là một chứng cứ quan trọng cần phải tập trung.
Ngoài ra, qua rà soát nhân chứng xung quanh khu vực án mạng.
Các trinh sát được biết, khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 6.
Có một thanh niên dắt chiếc xe máy Sirius màu đỏ.
Không nổ máy được đi về hướng thành phố Thái Bình.
Lập tức cơ quan điều tra đã tổ chức cho các nhân chứng nhận dạng.
Theo anh Lê Viết Tuấn, trú tại Vũ Vinh, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình là thợ sửa xe.
Vào buổi tối hôm đó, có một thanh niên dắt cái xe Sirius qua đây gọi tôi để sửa xe.
Tôi thường không làm về buổi tối cho nên người ta lại dắt đi.
Tôi cũng không rõ là xe như thế nào.
Đến sang hôm sau thì nghe ở thông tin ở trên Cổ Cò có vụ giết người.
Thì tôi lên xem thì mới biết được.
Tình trạng cái xe tối hôm đó là xe ăn cắp.
Ông Trần Đình Báo, trú tại Vũ Vinh, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình cũng khẳng định.
Khoảng tầm 8 giờ có một người dắt chiếc xe màu đỏ hỏi mượn tua vít.
Thì mình bảo là không có, rồi chỉ lên quán sửa xe đạp bên trên.
Sau khi biết tin có vụ giết người, tôi đoán khả năng hung thủ chính là thằng tối hôm qua.
Nên khi công an xuống hỏi nhận dạng, tôi cũng tả lại như vậy để công an sớm tìm ra kẻ thù ác.
Theo điều tra, Thịnh là đối tượng nghiện ma túy, chuyên sống lang thang.
Vào đêm ngày 8 tháng 6 năm 2011, lực lượng công an đã tóm được đối tượng khi hắn đang về gần đến nhà mình.
Gia đình Thịnh đều sững sờ khi nghe công an đọc lệnh bắt hắn.
Dù biết hắn là kẻ nghiện ma túy, hư hỏng, nhưng không ai nghĩ hắn lại chính là kẻ sát hại anh Lâm.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Trần Quốc Thịnh khai nhận do nghiện ma túy.
Nên Thịnh cần tiền nên đã nghĩ đến việc cướp tài sản của người bạn của mình là anh Lâm.
Nghĩ là làm, Thịnh dùng dây cáp điện làm một cái thòng lọng giấu trong người.
Gần 7 giờ tối ngày 3 tháng 6 năm 2011, Thịnh gọi điện thuê Lâm trở đi xã Vũ Hội.
Khi đi ngang qua nghĩa trang Cầu Khổ thuộc xã Vũ Vinh, thấy vắng người.
Lại cách xa khu dân cư nên Thịnh quyết định gây.

hắn bảo anh lâm dừng xe lại rồi đe dọa bắt anh lâm
Để tạo hiện trường giả là một vụ quyên sinh che mắt cơ quan điều tra.
Hắn đã treo nạn nhân Lâm lên đài hoa sen của một ngôi mộ cao nhất trong góc nghĩa trang.
Sau đó, hắn cướp xe máy, điện thoại và ví của anh Lâm rời khỏi hiện trường.
Nhưng chính Thịnh cũng không thể lý giải nổi sự việc xảy ra ngay sau đó.
Số là khi đã leo lên xe, chiếc xe chạy được một đoạn thì đột ngột chết máy.
Thịnh cố gắng khởi động, đạp nhiều lần nhưng xe không nổ.
Hắn lẩm bẩm không hiểu vì sao chiếc xe mới vẫn đi bình thường lại tự dưng dở chứng.
Chính vì vậy, Thịnh phải dắt xe một đoạn đường.
Và sau đó chiếc xe tự nhiên nổ máy trở lại.
Và cũng chính thời điểm này, nhân chứng nhìn thấy hắn và cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Sau khi lấy xe, Thịnh đem đặt cho Nguyễn Đức Vinh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Thái Bình với giá là 4 triệu đồng.
Thấy Thịnh nói đây là xe lấy trộm nên Vinh đã đặt và đưa trước cho Thịnh 2 triệu.
Tuy nhiên, 2 triệu đồng này cũng chỉ đủ cho một kẻ nghiện như Thịnh.
Hít vài lần.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng Vinh.
Do biết chiếc xe là đồ gian nhưng vẫn mua bán chứa chấp.
Nên Vinh không tránh khỏi tội danh tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Hành vi này không chỉ trực tiếp vi phạm cộng đồng mà còn cản trở các hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Trong việc điều tra quản lý tội phạm, gián tiếp khuyến khích người khác phạm tội nhiều lần.
Các điều tra viên nói rằng khi nhận ra tội lỗi của mình, đối tượng Thịnh đã rất thành khẩn ăn năn.
Những ngày thi hành án là những ngày rất dài đối với hắn.
Những cơn nghiện ma túy thường xuyên dày vò.
Hơn nữa, ám ảnh về tội lỗi của mình gây ra đã làm cho Trần Quốc Thịnh vô cùng khổ sở.
Số tiền cắm xe Thịnh đã hút trích heroin hết.
Thịnh đã có vợ con, nhưng với bản tính ham chơi, lười lao động và nghiện ma túy nặng.
Người vợ không chịu được nên đã ôm con về nhà ngoại sống.
Thiếu ma túy, Thịnh rũ ra như tàu lá héo.
Ma túy đã tàn phá con người và nhân cách của hắn.
Khuôn mặt hắn nhợt nhạt và hóp lại, ánh mắt lạnh lẽo vô hồn.
Ngay cả người vợ của Thịnh cũng đã không chịu nổi những cơn nghiện ma túy của hắn mà bế con về bên ngoại.
Những tưởng hắn đã nghĩ lại, cai nghiện mà trở về đoàn tụ với gia đình.
Nhưng hắn cứ trượt dài mãi trong sự nhấn chìm của nàng tiên trắng.
Và đỉnh điểm của sự mất nhân tình ấy là hành vi sát hại người cướp tài sản.
Căn cứ và tài liệu điều tra, Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Thịnh về hai tội giết người và cướp tài sản.
Khởi tố đối tượng Nguyễn Đức Vinh về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chiều ngày 28 tháng 9 năm 2011, tại sân nhà văn hóa lao động thành phố Thái Bình.
Tòa án nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa ra xét xử lưu động đối với bị cáo Trần Quốc Thịnh.
Sinh năm 1981, trú tại số nhà 5, tổ 43, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, về các tội giết người và cướp tài sản.
Bị cáo Nguyễn Đức Vinh, sinh năm 1989, tổ 10, phường Lê Hồng Phong, thành phố Thái Bình, về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khi biết con trai mình bị bắt, mẹ của Thịnh vẫn không thể tin nổi.
Một mình bươn trải nuôi con, dù chẳng đủ đầy với một hai ngày tích góp, người mẹ già cũng cố gắng hết sức rồi.
Bất lực nhìn đứa con trai nghiện ma túy, biết nó hư nhưng đến mức độ gây ra tội ác tay đình kia, bà không thể ngờ tới.
Người đàn bà ấy giờ đây chỉ biết kêu trời, kêu số phận.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đánh giá tính chất mức độ hành vi của các bị cáo.
Hội đồng xét xử cho rằng hành vi phạm tội của bị cáo Trần Quốc Thịnh là đặc biệt nguy hiểm, mất nhân tính.
Bị cáo đã lên kế hoạch chú ý tước đi tính mạng của người khác để lấy tài sản.
Đây là hành động phạm tội rất nguy hiểm, tác động tiêu cực đến trật tự xã hội.
Chính vì vậy, quan điểm của hội đồng xét xử phải xử phạt các bị cáo các hình phạt tương xứng.
Áp dụng các quy định của pháp luật, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quốc Thịnh tử hình về tội giết người.
5 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt chung cho hai tội là tử hình.
Phạt bị cáo Nguyễn Đức Vinh 6 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vụ án là lời cảnh tỉnh cho những người đang sa đọa vào các tệ nạn xã hội.
Để các chất kích thích chi phối, báo động về sự suy thoái nhân cách do nghiện ma túy, tự mình hủy hoại tương lai tốt đẹp của mình.